Hội Sinh viên Tp Hcm đã tuyên dương 66 thủ khoa xuất sắc thuộc 43 trường đại học, học viện cao đẳng trên địa bàn Tp Hcm.
Trong số 40 thủ khoa trúng tuyển vào các trường đại học, học viện cao đẳng trên địa bàn tp hcm.
Có 22 bạn trúng tuyển vào trường với số điểm thi Trung học phổ thông quốc gia từ 25 điểm.
Trong đó 7 bạn đạt từ 27 điểm, một số bạn đạt từ 1.100 đến 1.200 điểm.
Trong kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia Tp hcm.
Năm nay, chương trình đặc biệt vinh danh những sinh viên đạt thành tích thủ khoa toàn trường, xuất sắc trong học tập.
Rèn luyện kỹ năng, nghiên cứu khoa học, từng tham gia các hoạt động trao đổi, giao lưu sinh viên quốc tế.
Năm 2019 là năm thứ sáu liên tiếp Hội sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình vinh danh thủ khoa.
Đến nay, chương trình đã vinh danh 491 thủ khoa, trong đó có 227 thủ khoa đầu vào và 264 thủ khoa đầu ra là cán bộ đoàn hội tốt nghiệp.
Thủ khoa toàn trường có thành tích xuất sắc trong học tập, rèn luyện tại các trường đại học, học viện, cao đẳng.